Dịch ncov đã và đang ảnh hưởng lớn đến việc tiêu thụ một số loại nông sản của nông dân ở nhiều địa phương trong cả nước, trong đó có Đồng Nai.
Do đó hiện nay ngoài sự hỗ trợ của các ngành chức năng trong tìm nguồn tiêu thụ, nhiều tổ chức cá nhân cũng đã chung tay giúp nông dân vượt qua giai đoạn khó khăn này.
Gia đình bà Phạm Thị Sợi có 6 sào bưởi đang bước vào kỳ thu hoạch.
Khác với mọi năm, thời điểm này thương lái đặt cọc mua nguyên vườn.
Năm nay nhiều lần gọi điện cho thương lái nhưng không ai đến.
Hàng ngày nhiều trái bưởi chín và rụng ở gốc đã khiến bà lo sợ về một vụ mùa thất trắng.
Do vậy, khi thông tin một doanh nghiệp đến tận vườn thu mua bưởi giúp người dân, bà Sợi cũng như nhiều hộ dân tại địa phương hết sức phấn khởi.
Thì năn nỉ họ cũng không vào. Hôm 12 để bà họ vào cắt hôm rằm ấy mà năn nỉ không vào, cũng may là cũng gặp được cái nhà xe Hải Nam thì cũng giúp gia đình là bán được. Có nghe thông tin là nhà xe Hải Lam là hỗ trợ bà con là bán bưởi thì thu hoạch chở tôi chở lên nhà xe Hải Lam, nhà Hải Lam bán hộ. Trước tình trạng nhiều mặt hàng nông sản như dưa hấu, thanh long, bưởi không người thu mua trong bối cảnh ảnh hưởng dịch nCoV.
Tại Đồng Nai, nhiều cá nhân và tổ chức đã hỗ trợ nông dân giải cứu nông sản.
Cái thuận lợi là được mọi người hưởng ứng rất là nhiệt tình.
Cũng thông qua những trang mạng xã hội, thông qua những lãnh đạo địa phương thì mọi người ủng hộ rất là nhiều, chia sẻ rất là nhiều.
Còn về khó khăn thì thực sự ra bên mình thì đang khó khăn về nhân lực.
Tại vì có những đơn hàng là 20, 30 kg thì tất cả nhân viên nhà xe Hải Nam chúng tôi phải là làm việc đến 11, 12 giờ đêm mới được nghỉ để mà phân phát được hết cái lượng bưởi của bà con.
Dịch ncov đã và đang gây ảnh hưởng trực tiếp đến đời sống của người nông dân.
Do đó, việc hỗ trợ nông dân tiêu thụ nông sản những ngày qua đã thể hiện tính cao đẹp và đầy nhân văn của các tổ chức cá nhân rất cần được hỗ trợ khích lệ.